Không chỉ dũng cảm, gan dạ, mưu trí trong đấu tranh chấn áp các loại tội phạm mà còn gần gũi, thân thiện, hòa đồng cùng đồng chí đồng đội và nhân dân.
Đó là những gì mà Thượng úy Nguyễn Đức Hoàng, đội cảnh sát điều tra công an huyện Nông Sơn của tỉnh Quảng Nam đã và đang thể hiện trong quá trình thực hiện nhiệm vụ công tác, sinh hoạt của mình.
Đặc biệt với những địa bàn Thượng úy Hoàng phụ trách thì luôn đảm bảo về an ninh trật tự và bản thân anh luôn nhận được sự tin yêu, mến phục của bà con người dân.
Đặc thù công việc của một điều tra viên phụ trách địa bàn tại xã Phước Ninh, Thượng úy Hoàng luôn túc trực cùng lực lượng công an xã.
Ở đây, đồng chí đã mạnh dạn chia sẻ những kinh nghiệm trong điều tra, khám phá án, cách tuyên truyền vận động để bà con nhân dân nghe, tin và làm theo cán bộ công an.
Từ những chia sẻ của đồng chí, Công an xã Phước Ninh đã mạnh dạn mở mô hình tuyên truyền người giữ lửa tiếng loa an ninh.
Và mô hình này đã, đang.
Nhận được sự đón nhận rất lớn của người dân nơi đây.
Và cũng chính từ sự giúp đỡ trên tinh thần đồng nghiệp, đồng đội của đồng chí Hoàng mà nhiều năm liền, lực lượng công an xã Phước Ninh luôn hoàn thành tốt nhiệm vụ được cấp trên giao phó, góp phần giữ vững sự bình yên cho quê hương. Cái việc mà thực hiện của lực lượng công an xã.
Có sự hỗ trợ rất là đắc lực từ phía công an cấp trên, đặc biệt là công an gần kề đó là công an huyện, và đặc biệt hơn nữa thì có đồng chí Hoàng.
Phụ trách về cái mảng ở xã Phước Ninh thì đồng chí Hoàng là một cán bộ rất là nhiệt tình, rất là gần gũi với anh em.
Luôn là dẫn dắt anh em, hướng dẫn anh em cụ thể, một cách cụ thể để anh em là hoàn thành tốt cái mọi nhiệm vụ được cấp trên giao phó.
Thấm nhuần lời dạy của Bác Hồ, Thượng úy Nguyễn Đức Hoàng luôn nỗ lực hết mình trong công việc.
Với đồng đội, đồng chí, không ngừng học hỏi, trau dồi kinh nghiệm trong chuyên môn nghiệp vụ.
Còn với cơ sở, với quần chúng nhân dân, đồng chí luôn giữ thái độ chân thành, cởi mở, gần gũi.
Từ đó đã giúp đồng chí Hoàng và đồng đội khám phá thành công nhiều vụ án quan trọng, góp phần mang lại bình yên cho bà con nhân dân.
Bản thân tôi là một điều tra viên thì tôi luôn luôn phấn đấu, nỗ lực hết mình và vận dụng những kiến thức đã học để áp dụng vào thực tiễn công tác.
Bên cạnh đó thì phải nghiên cứu những văn bản nghị định.
Mới nhất của pháp luật để áp dụng vào trong quá trình điều tra khám phá và xử lý án.
Trong các đợt tấn công trấn áp tội phạm cũng như các hoạt động chung công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Thì đơn vị có đồng chí Thượng úy Nguyễn Đức Hoàng là điều tra viên cán bộ đội cảnh sát điều tra.
Thì đồng chí rất là có phẩm chất đạo đức tốt, là luôn yên tâm công tác, là có thái độ kính trọng lễ phép với nhân dân.
Và trong đồng chí đồng đội và chấp hành nghiêm túc cái mệnh lệnh của lãnh đạo đơn vị, hoàn thành tốt mọi công việc được giao.
Với những đóng góp tích cực trong công tác, nhiều năm liền, Thượng úy Nguyễn Đức Hoàng đã nhận được nhiều giấy khen, bằng khen của các cấp.
Song phần thưởng mà đồng chí quý nhất chính là sự tin yêu, mến phục của đồng đội, đồng chí và bà con nhân dân.
Và đó sẽ là niềm tin, là động lực để Thượng úy Nguyễn Đức Hoàng tiếp tục giữ vững ngọn lửa nhiệt huyết của tuổi trẻ công an nhân dân.
Góp phần giữ vững sự bình yên cho nhân dân.